Theo Tổng cục Thống kê, trong 9 tháng đầu năm đã có tới hơn 20.000 doanh nghiệp quay trở lại hoạt động, ước tính tăng 59,6% so với cùng kỳ năm trước.
9 tháng đầu năm nay, cả nước có trên 81.000 doanh nghiệp đăng ký thành lập mới, với tổng vốn đăng ký là trên 600.000 tỷ đồng, tăng trên 19% về số doanh nghiệp và tăng gần 50% về số vốn đăng ký so với cùng kỳ năm 2000.
Cộng thêm phần vốn tăng thêm, ước tính 9 tháng đầu năm có khoảng 1 triệu 800 nghìn tỷ đồng vốn được đưa vào nền kinh tế.
Trong 9 tháng đầu năm nay, có trên 20.000 doanh nghiệp quay trở lại hoạt động, tăng gần 60% so với cùng kỳ năm trước, nâng tổng số doanh nghiệp đăng ký thành lập mới và doanh nghiệp quay trở lại hoạt động trong 9 tháng đầu năm nay là trên 100.000 doanh nghiệp.